Với việc có quá nhiều tổ dân phố được chia nhỏ như hiện nay.
Thành phố Đà Nẵng đang là địa phương có tổ dân phố khá lớn.
Thành phố đang xem xét sắp xếp lại tổ dân phố với việc giảm gần 3.000 tổ dân phố.
Nhằm bảo đảm quy định hiện hành và hiệu quả hoạt động tại khu dân cư.
Tạo điều kiện để thực hiện hiệu quả đề án cần xây dựng văn hóa văn minh đô thị và thành phố môi trường.
Thành phố Đà Nẵng có đề án giảm gần 3 tổ dân phố từ trên 5.700 xuống còn gần 2.
Trước đây, thành phố Đà Nẵng sắp xếp tổ dân phố theo quy mô nhỏ từ 30 đến 40 hộ dân.
Quy mô này đạt được mục tiêu về quản lý cư trú, vệ sinh môi trường, an ninh trật tự, công tác giảm nghèo.
Tuy nhiên, cũng nảy sinh hạn chế như khó khăn trong việc tìm nhân sự kế cận.
Hạn chế trong việc tổ chức và phát động phong trào trong nhân dân.
Số lượng tổ dân phố nhiều gây áp lực về nhu cầu nhà sinh hoạt cộng đồng, kinh phí.
Được biết, khi tiến hành sắp xếp lại tổ dân phố, thành phố Đà Nẵng sẽ chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Trong đó có lực lượng công an, tạo điều kiện hết sức cho người dân trong việc thay đổi hồ sơ, thủ tục, giấy tờ có liên quan.